Hà Nội tiền sát mốc 3.000 ca một ngày, 93 F thuộc tầng 1.
Hà Nội vừa phát hiện thêm 2.811 ca COVID-19 mới, hiện có hơn 40.000 F đang điều trị tại nhà.
Hoặc các cơ sở tầng 1 chiếm gần 93% tổng F đang điều trị trên toàn thành phố.
Bản tin COVID-19 thành phố Hà Nội phát đi tối 9 tháng 1 cho thấy, trong
Hai mươi bốn giờ qua, thành phố ghi nhận 2.811 ca bệnh, phân bố tại 405 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Đây là ngày ghi nhận số ca mắc nhiều nhất từ trước tới nay ở Hà Nội.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Đống Đa 136, Hai Bà Trưng 123, Bắc Từ Liêm 112, Ba Đình 105, Hà Đông.
F đang được điều trị. Trong đó có tới gần 34.000 F điều trị tại nhà và gần 7.000 F điều trị tại cơ sở thu dung của Hà Nội và các quận huyện.
Như vậy, đã có gần 93% F ở Hà Nội thuộc tầng 1.
Ngoài ra, các bệnh viện của Hà Nội đang điều trị cho gần 2.900 bệnh nhân.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội điều trị hơn 330 bệnh nhân của Hà Nội.
Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội cho biết đã mở rộng nhánh 3 của tổng đài điện thoại 10.
Để tiếp nhận thông tin có liên quan đến F điều trị tại nhà và tư vấn y tế về phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, trong thời gian qua, thành phố đã đưa vào vận hành tổng đài điện thoại một nghìn.
Đây là kênh kết nối, tiếp nhận giải đáp các kiến nghị, phản ánh và tư vấn liên quan đến phòng chống COVID-19.
Sở Thông tin Truyền thông phối hợp Sở Y tế và các đơn vị liên quan mở rộng nhánh 3 của tổng đài điện thoại 10.
Cập nhật thông tin liên quan đến F điều trị tại nhà và.
Tư vấn y tế về phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, sau khi bấm phím 3, người dân chọn bấm phím 1, kết nối đến với đường dây nóng Sở Y tế Hà Nội.
Để cập nhật thông tin F điều trị tại nhà hoặc bấm phím 2 kết nối đến mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
để được tư vấn y tế về phòng chống dịch covid mười chín.
Sở Thông tin Truyền thông cho biết, tổng đài điện thoại 1022 sẵn sàng tiếp nhận phản ánh từ công dân.
Tổ chức 24/7 để hỗ trợ xử lý nhanh nhất những thông tin có liên quan.
Đến phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trước tình hình ca mắc mới tại thủ đô leo thang, Chủ tịch Hà Nội cho biết.
Thành phố sẽ có công điện mới, siết chặt hơn các biện pháp phòng dịch.
Huy động thêm các lực lượng hỗ trợ y tế cơ sở.
Chiều ngày 17 tháng 12, Chủ tịch Hà Nội Chu Ngọc Anh cùng tổ đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố.
Thuộc đơn vị bầu cử số 3 đã tiếp xúc cử tri quận Đống Đa sau kỳ họp thứ 3 Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 16.
Trả lời ý kiến của các cử tri, Chủ tịch Hà Nội Chu Ngọc Anh cho hay.
Từ đợt dịch thứ tư đến nay, Hà Nội có gần 23.000 ca mắc covid.
Trước khi chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt, gần 6 tháng.
Hà Nội nỗ lực vượt bậc và chỉ có gần 6 ca.
Khi chuyển sang trạng thái thích ứng mới, Hà Nội ghi nhận thêm khoảng 18.000 ca.
Thích ứng nhưng số ca tăng thì lo lắng.
Không chỉ nhân dân mà là chính tôi, chính quyền các cấp cũng rất lo lắng, ông Chu Ngọc Anh nêu rõ. Theo ông Chu Ngọc Anh, xu hướng tăng cao này ngoài các
chủ tịch hà nội cho biết hà nội đã đặt bản đồ cho các cấp
chủ tịch hà nội cho biết hà nội đã đặt bản đồ cho các cấp
Tỷ lệ bệnh nhân chuyển tầng 2 sang 3 là 1,1%, cả nước trung bình là 3,9%.
Tỷ lệ bệnh nhân tử vong cập nhật đến tối ngày 16 tháng 12 ở Hà Nội là 0,.
Chủ tịch UBND tp chia sẻ sự lo ngại khi nhìn số ca mắc tăng mỗi ngày.
Tâm lý chung rõ ràng là có lo lắng, dù đa số ca mắc mới đều ở thể nhẹ.
Xu hướng tăng cao này, ngoài các điểm chung với cả nước.
Hà Nội có những điểm khác khi thích ứng an toàn linh hoạt.
Như mức độ giao thương rất lớn, chưa kể những ngày lễ lớn sắp tới đây.
Từ đó Hà Nội kiến nghị chính phủ có khuyến cáo chung không thể để tụ tập đông người.
Cũng như có giải pháp mạnh mẽ hơn để chấn chỉnh tình trạng chủ quan lơ là.
Của một số đơn vị cũng như người dân.
Chủ tịch UBND tp nói.
Về mô hình trạm y tế lưu động, Chủ tịch UBND tp Chu Ngọc Anh cho biết.
Với phương châm 4 tại chỗ trong phòng chống dịch.
Thành phố đã chỉ đạo các quận, huyện, thị xã thành lập các khu thu dung.
Của các quận, huyện, thị xã theo mô hình trạm y tế lưu động.
Cho đến nay, toàn bộ 30 trên 30 quận, huyện, thị xã của Hà Nội đã thành lập.
Các trạm y tế lưu động có khả năng thu dung, quản lý, điều trị F0 nhẹ và không triệu chứng.
Về việc phụ huynh lo lắng khi cho con trở lại trường học.
Chủ tịch ubnd tp nhấn mạnh.
Chủ trương của thành phố là học sinh chỉ đến trường khi được đảm bảo tuyệt đối an toàn về sức khỏe.
Đối với việc tiêm vaccine cho trẻ em.
Hà Nội hiện còn 292 liều nữa cho học sinh cấp 2.
Còn với đối tượng trẻ em từ 5 đến 11 tuổi, khi nào cấp thẩm quyền cho phép.
Hà Nội sẽ đăng ký số lượng cụ thể và tổ chức tiêm xong trong quý I năm 2022.
Theo lộ trình, sau khi các em được tiêm đầy đủ hai mũi thì sẽ tính toán đến việc quay trở lại trường học.
Chủ tịch UBND tp thông tin, Hà Nội sẽ được cấp thêm khoảng 500.000 liều vaccine.
Để hoàn thành tiêm mũi 2 cho học sinh trước ngày 31 tháng 12. Bộ Y tế cho biết tình hình dịch COVID.

Tại một bộ phận người dân, cơ sở ở trong việc thực hiện quy định về phòng chống dịch và đặc biệt là sự gia tăng di chuyển của người dân trong dịp nghỉ lễ.
Nên nguy cơ xuất hiện các ổ dịch mới trên diện rộng là rất cao.
Nhất là tại các nơi có mật độ dân cư cao, giao thương đi lại lớn.
Từ kinh nghiệm đúc kết qua các đợt nghỉ lễ trước đây.
Để tăng cường hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 dịp Tết Dương lịch 2022.
Bộ Y tế, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố tăng cường chỉ đạo, thực hiện quyết liệt các nội dung cụ thể như sau.
Tiếp tục chủ động xây dựng và triển khai các kế hoạch, phương án, kịch bản phòng chống dịch trên địa bàn.
Trong dịp Tết Dương lịch 2022.
Chỉ đạo các đơn vị, cơ sở y tế phân công trực Tết 24 trên 24 giờ, hiệu quả, khoa học, hợp lý.
Thực hiện nghiêm chế độ báo cáo theo quy định của Bộ Y tế.
Tiếp tục tăng cường công tác giám sát phòng chống dịch, kiểm dịch y tế biên giới.
Tăng cường hiệu quả các hoạt động phòng chống dịch ngay tại cơ sở.
Bảo đảm người dân được tiếp cận các dịch vụ y tế từ sớm.
Phát huy vai trò của tổ COVID-19 cộng đồng, các đội lưu động, đi từng ngõ, gõ từng nhà, rà từng đối tượng.
Lập danh sách người thuộc nhóm nguy cơ cao để quản lý, tiêm vaccine, hỗ trợ tiếp cận dịch vụ y tế sớm, điều trị kịp thời.
Quan tâm đến các chế độ chính sách cho lực lượng y bác sĩ, người tình nguyện tham gia chống dịch covid mười chín.